Sáng nay 21 tháng 12 tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm.
Ngày hội Quốc phòng toàn dân 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và đón nhận huân chương quân công hạng nhất.
Tham dự buổi lễ có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Trương Tấn Sang, nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Cùng dự còn có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư và các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung mương Đảng, lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Bộ Quốc phòng, các đồng chí lão thành cách mạng, bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động, các đoàn đại biểu cấp cao Bộ Quốc phòng và quân đội các nước.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Bí thư Quân ủy Trung ương gửi lãng hoa chúc mừng nhân dịp lễ kỷ niệm.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, dưới sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp của Đảng và Bác Hồ.
Kế thừa và phát huy tinh thần yêu nước và nghệ thuật quân sự của dân tộc, được sự yêu thương đùm bọc của nhân dân, sự ủng hộ của bạn bè quốc tế.
Trong 75 năm qua, Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng luôn tỏ ra bản lĩnh của một quân đội cách mạng.
Từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà chiến đấu, là lực lượng chính trị đặc biệt, lực lượng chiến đấu tuyệt đối trung thành, tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Cùng toàn dân chiến đấu và giành được những thắng lợi vĩ đại trong sự nghiệp đấu tranh cách mạng, giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc và làm tròn nghĩa vụ quốc tế vẻ vang.
Trong thời kỳ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, quân đội ta đã không ngừng vượt qua mọi khó khăn thử thách, luôn nêu cao tinh thần cảnh giác cách mạng, kiên quyết, kiên trì đấu tranh, bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ, biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Với tình hình thế giới, khu vực tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường và tác động sâu rộng đến nước ta, Thủ tướng đề nghị Bộ Quốc phòng cần chủ động nắm chắc tình hình, đánh giá và dự báo đúng các tình huống phức tạp có thể xảy ra.
Kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương những kế sách ngăn ngừa, loại bỏ các nguy cơ xung đột, chiến tranh bảo vệ Tổ quốc từ sớm, từ xa, tuyệt đối không để Tổ quốc bị động bất ngờ. Tập trung xây dựng.

Những vấn đề bức xúc trong xã hội, tạo sự đồng thuận trong nhân dân, thường xuyên chăm lo, bảo đảm lợi ích vật chất, tinh thần của người dân, thực hiện dân chủ, công bằng xã hội.
Thủ tướng yêu cầu kết hợp chặt chẽ xây dựng và phát triển kinh tế văn hóa xã hội với củng cố quốc phòng an ninh trong một chiến lược thống nhất, phát huy tối đa mọi nguồn lực.
Tạo sức mạnh tổng hợp để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, bảo đảm tính thống nhất, đồng bộ của hoạt động quốc phòng an ninh với xây dựng chiến lược, quy hoạch, kế hoạch, dự án phát triển kinh tế xã hội, kết hợp chặt chẽ yêu cầu phát triển kinh tế xã hội với yêu cầu củng cố quốc phòng an ninh trong xây dựng chiến lược, kế hoạch phát triển kinh tế.
Việc quy hoạch các ngành, lĩnh vực kinh tế, văn hóa xã hội trên phạm vi cả nước phải phù hợp với thế bố trí chiến lược về quốc phòng an ninh. Trong khi đặt trọng tâm vào nhiệm.